Kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh suy yếu nên trong hôm nay và ngày mai mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Với mức nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 20 đến 30 độ.
Và sau đó từ ngày 29 tháng 4, khi chịu tác động của không khí lạnh mới dồn xuống.
Mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh, cùng nền nhiệt giảm trở lại.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai, các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến là ít mưa.
Và nền nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng 20 ba mươi một độ.
Và sau đó cũng từ ngày 29, khi một đợt không khí lạnh mới dồn xuống.
Thì mưa rông tại đây cũng tăng lên cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Thời tiết các tỉnh dọc ven biển miền Trung trong 2 ngày tới, mưa sẽ giảm nhanh.
Nhưng nền nhiệt chưa tăng nhiều.
Trưa chiều hầu hết vẫn giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Vùng núi phía Tây có thể vượt ngưỡng 29 độ.
Tuy nhiên từ khoảng ngày 29 tháng 4, mưa rào và rông rải rác cũng sẽ gia tăng nhanh.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có nơi có mưa rông lượng khá. Các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận trong thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết không có quá nhiều biến động, phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ có mưa ở một vài nơi vào lúc chiều tối, ngày trời nắng.
Nhiệt độ ban ngày phổ biến từ 31 đến 33 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Từ ngày mai, tức là từ ngày 27 tháng 4 trở đi, mưa rào và rông sẽ gia tăng hơn trên khu vực Tây Nguyên.
Thời gian mưa vẫn tập trung chủ yếu về chiều và tối.
Do thời tiết có xu hướng là chuyển nhiều.
Mây hơn trong ngày, cường độ nắng giảm bớt.
Nên mức nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều cũng thuyên giảm rõ rệt.
Chủ yếu giao động từ 31 đến 34 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới.
Tại đây, mưa rông vào lúc chiều tối cũng có phần gia tăng.
Ban ngày trời nhiều mây hơn nên mức nhiệt phần nào giảm đi.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 35 độ.
đến với các tỉnh thành nam bộ trong ba ngày tới